Bệnh than, một bệnh được coi là cũ vì không xuất hiện hàng chục năm nay, bỗng nhiên đã xuất hiện trở lại trong thời gian gần đây, khiến nhiều người lo lắng bởi đây là bệnh truyền nhiễm.
Theo ghi nhận, đã có 3 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện được xác định mang dòng vi khuẩn này.
Ba bệnh nhân có đặc điểm chung là có bệnh tiểu đường với tổn thương điển hình là một vùng viêm tấy đỏ, đau nằm vùng gáy, lưng.
Sau vài ngày, da bệnh nhân bị vỡ mủ thành nhiều nốt nhỏ trông giống tổ ong hoặc gương sen, đau nhức.
Thuật ngữ bệnh than được dùng với tác nhân gây bệnh chủ yếu là do khuẩn tụ cầu vàng.
Bệnh xuất hiện ban đầu là một đám mảng đỏ có đường kính rất khác nhau, có thể từ 5, 10 đến 20 cm, kèm theo biểu hiện viêm đỏ, sưng tấy, gồ cao, đau, có nhiều ngòi, tiến triển hoại tử tổ chức dưới da, tổn thương lõm sâu khoảng 0,5 đến 1 cm.
Hậu bối không tự khỏi theo cách thay băng thông thường hoặc tự uống thuốc mà cần sự can thiệp của bác sĩ.